Bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật thuộc chương trình y tế khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Dự báo trong năm nay sẽ có nhiều phương pháp mới điều trị COVID-19.
Và biến thể tiếp theo của virus SARS-CoV-2 sẽ có khả năng lây lan cao hơn nữa.
Vì chúng phải vượt mặt các biến thể đang hoành hành hiện nay.
Chính vì vậy, bà Van Kerkhove nhấn mạnh rằng người dân vẫn cần tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng ngừa an toàn.